Sự nghiệp trong công lập thuộc lĩnh vực văn hóa, nghệ thuật, thể dục, thể thao, nhưng phải được sự đồng ý bằng văn bản của người đại diện.
Quy định này có thật sự cần thiết, có gây ảnh hưởng đến công tác tuyển dụng trên thực tiễn? Chúng ta cùng đến với phần trao đổi của biên tập viên Khánh Thư và khách mời. Xin mời chị Khánh Thư. Vâng, xin cảm ơn trường quay S2. Thưa luật sư Phạm Kỳ Dương, theo dự thảo của Bộ Nội vụ đưa ra lần này thì việc tuyển dụng viên chức dưới 18 tuổi với một số ngạch là văn hóa, nghệ thuật. Theo ông thì quy định này có nên áp dụng cho tất cả các ngạch trong lĩnh vực văn hóa, nghệ thuật, thể dục, thể thao hay không ạ? Trước đây pháp luật chưa có quy định về việc tuyển dụng viên chức từ 15 đến 18 tuổi. Đây là lần đầu tiên dự thảo đưa ra.
Chế định tuyển dụng viên chức từ 15 đến 18 tuổi. Điều này sẽ góp phần tạo động lực, tạo niềm tin cho các em từ 15 đến 18 tuổi.
Phấn đấu trong các lĩnh vực mà mình có khả năng đặc biệt, đảm bảo cho các em được các quyền lợi theo luật viên chức.
Theo quan điểm của cá nhân tôi.
Thì việc tuyển dụng viên chức là cần thiết.
Đối với một số ngành văn hóa, nghệ thuật và thể thao mang tính chất đặc thù.
Phục vụ lợi ích quốc gia, phục vụ lợi ích của cộng đồng.
Để các em được hưởng các chế độ theo luật viên chức.
Ngoài ra, đối với các ngành văn hóa, nghệ thuật và thể thao.
Ngoài các ngành mang tính chất đặc thù.
Thì không nhất thiết phải áp dụng chế định.
Vâng, thưa ông, hiện nay có nhiều quan điểm cho rằng là thay vì tuyển dụng viên chức.
Thì chúng ta có thể ký hợp đồng lao động nhưng vẫn bảo đảm đầy đủ quyền lợi của các em.
Vậy ông nghĩ sao về quan điểm này ạ?
Tôi đồng ý với quan điểm này.
Tuy nhiên, với một số ngành văn hóa, nghệ thuật và thể thao mang tính chất đặc thù.
Thì nên thực hiện chế định tuyển dụng viên chức từ 15 đến 18 tuổi.
Để đảm bảo các quyền lợi của các em.
Còn đối với các ngành văn hóa, nghệ thuật và thể thao không mang tính đặc thù.
Thì có thể ký hợp đồng lao động.
Điều này vẫn đảm bảo các quyền lợi của các em.
Và đến khi mà các em đủ 18 tuổi thì các em vẫn có thể tham gia tuyển dụng viên chức.
Chẳng hạn như là diễn viên.
Thì với những em có khả năng diễn xuất đặc biệt.
Thì hoàn toàn có thể là thỏa thuận và ký hợp đồng với cả.
Các em mà không cần phải áp dụng chế định tuyển dụng viên chức.
Theo ông thì làm thế nào để những cái quy định mang tính đặc thù như thế này không bị lạm dụng, lợi dụng?
Về công tác tuyển dụng viên chức hiện nay đang có nhiều cái bất cập.
Khiến cho dư luận có nhiều hoài nghi.
Vậy nên theo tôi, để mà việc tuyển dụng viên chức từ 15 đến 18 tuổi.
Được diễn ra một cách công khai và minh bạch.
Thì cần có những quy định chi tiết cụ thể.
Về ngành nghề nào là ngành nghề văn hóa, nghệ thuật và thể thao mang tính đặc thù.
Ngoài ra, cần có những quy định để đảm bảo cái việc tuyển dụng được diễn ra một cách khách quan.
Minh bạch, đảm bảo tính cạnh tranh, đảm bảo phát triển tài năng.
Ngoài ra, hội đồng tuyển dụng cần phải có những chuyên gia hàng đầu.
Trong các lĩnh vực ngành nghề tuyển dụng.
Điều này góp phần đánh giá chính xác về các tài năng của các em.
Để đảm bảo việc tuyển dụng được đúng người, đảm bảo việc tuyển dụng được khách quan và công bằng.
Vâng, xin cảm ơn những chia sẻ của ông ạ.
Thưa quý vị và các bạn, theo quy định của pháp luật hiện hành.
Việc tuyển dụng viên chức phải căn cứ vào nhu cầu công việc, vị trí việc làm.
Tiêu chuẩn chức danh nghề nghiệp và quỹ tiền lương của đơn vị sự nghiệp công lập.
Dù việc tuyển viên chức dưới 18 tuổi trong một số lĩnh vực đặc thù.
Cũng đã có những điều kiện đi kèm khá chặt chẽ trong dự thảo này.
Song cơ quan soạn thảo cũng cần cân nhắc lắng nghe ý kiến của các bên.
Để có được quy định phù hợp thực tiễn, tránh tình trạng lạm dụng.